Trong chuyến thăm Vương quốc Campuchia, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quan hệ Quốc hội Thượng viện và Thanh tra Campuchia Men Som On.
Tại hội đàm, hai phó thủ tướng khẳng định tiếp tục duy trì và phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác quốc phòng an ninh.
Đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định thiện chí của Việt Nam trong việc giải quyết vấn đề Biển Đông.
Bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế và lập trường chung của ASEAN.
Hai bên sẽ tích cực phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trong năm 2020 khi mà Việt Nam đảm nhiệm chủ tịch luân phiên của ASEAN.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Campuchia tổ chức hội nghị cấp cao Á-Âu lần thứ 13.